Sáng nay ngày 27 tháng 10, Quốc hội làm việc tại hội trường nghe chủ nhiệm Ủy ban Kinh tế trình bày báo cáo thẩm tra dự án luật quản lý ngoại thương.
Trong phiên họp sáng nay, hầu hết các đại biểu đều tán thành với báo cáo thẩm tra của dự án luật.
Những năm qua, công tác quản lý nhà nước về ngoại thương đã chặt chẽ, thông suốt, minh bạch và hiệu quả hơn.
Song chính sách của nhà nước trong lĩnh vực này còn một số điểm chưa hoàn chỉnh cần tiếp tục hoàn thiện.
Vì vậy, các đại biểu cũng đề nghị dự án luật cần phải quy định rõ ràng về hệ thống, nguyên tắc, thẩm quyền áp dụng các biện pháp quản lý nhà nước về ngoại thương.
Các quyền nghĩa vụ mà thương nhân kinh doanh xuất khẩu, nhập khẩu phải thực hiện với nhà nước.
Hiện cơ chế quản lý ngoại thương hiện hành đang tạo ra những rào cản về thủ tục hành chính, ảnh hưởng đến hoạt động của các doanh nghiệp.
Có ý kiến cho rằng dự thảo luật cần được xây dựng trên nguyên tắc và quan điểm cải cách thủ tục hành chính.
Duy trì môi trường kinh doanh thuận lợi theo hướng hệ thống hóa, hài hòa hóa các thủ tục hành chính có liên quan.
Các biện pháp hỗ trợ phát triển hoạt động ngoại thương cần những cơ sở pháp lý ở mức cao nhằm thể hiện quan điểm hỗ trợ ngoại thương của nhà nước.
Tận dụng tối đa các ưu thế ưu đãi trong khuôn khổ thương mại song phương, đa phương mà Việt Nam là thành viên.
Tạo sự ổn định, minh bạch, thống nhất, đáp ứng yêu cầu hội nhập quốc tế, đồng thời thúc đẩy quá trình hội nhập sâu rộng hơn nữa vào nền kinh tế thế giới.